Thực hiện kế hoạch công tác thường niên giữa hai nước trong 3 ngày từ 24 đến 26 tháng 4 trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc đã tiến hành kiểm tra liên hợp nghề cá Việt Nam Trung Quốc năm 2019.
Đây là chuyến kiểm tra liên hợp lần thứ 17, cũng là chuyến cuối cùng trong việc thực hiện giám sát thực thi hiệp định hợp tác bằng nghề cá.
Chính phủ hai nước đã ký kết và có hiệu lực vào năm 2015.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá năm 2019 trải dài trên phạm vi 9 điểm trong vùng đánh cá chung tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng chức năng hai nước đã tổ chức hội đàm để thống nhất phương án, nội dung, kế hoạch của chuyến kiểm tra liên hợp.
Thực hiện nghi thức chào xã giao trên biển, cũng như tiến hành kiểm tra giám sát tàu thuyền của ngư dân khai thác thủy hải sản.
Duy trì trật tự trong khu vực đánh bắt chung, tuyên truyền về quy chế hoạt động, ứng xử trên biển, hội đàm tổng kết, đánh giá, kết thúc quá trình kiểm tra liên hợp.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ năm 2019 đã đạt được mục đích yêu cầu đề ra.
Thông qua hoạt động này nhằm nâng cao hiệu quả phối hợp trong thực hiện thỏa thuận về quy chế kiểm tra liên hợp giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Qua đó tiếp tục giữ gìn và phát triển mối đoàn kết láng giềng hữu nghị, hợp tác truyền thống, môi trường hòa bình ổn định, sự hiểu biết lẫn nhau.
Cũng như tạo bầu không khí thân thiện cởi mở trong mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa lực lượng cảnh sát biển và nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.